Công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình cho biết vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Phan Quốc Khánh và Phan Hoài Giang Hoàng cùng trú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Bước đầu xác định vào ngày 29 tháng 10, tại khu vực cổng trường Nguyễn Bỉnh Khiêm trên địa bàn.
Do có mâu thuẫn từ trước, Phan Quốc Khánh và Phan Hoài Giang Hoàng đã đến đánh đập hành hung em Trần Việt Hoàng.
Học sinh lớp 12A2 trường Trung học phổ thông Nguyễn Bỉnh Khiêm, dẫn đến hậu quả em Hoàng bị đa chấn thương.
Phải vào bệnh viện điều trị. Vụ việc xảy ra vào thời điểm tan trường có đông học sinh ra về.
Và có một số học sinh đã sử dụng điện thoại di động quay lại rồi chia sẻ lên mạng xã hội.